Vào khoảng 22 giờ đêm qua 20 tháng 8, lực lượng đặc nhiệm công an tỉnh Sơn La khi đang thực hiện nhiệm vụ.
Tại địa bàn bản Pa Cốp, xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ đã phát hiện và thu giữ 20 bánh heroin.
Của nhóm hơn 10 đối tượng có vũ trang vận chuyển trái phép ma túy từ biên giới vào nội địa để tiêu thụ.
Khi phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã manh động dùng súng quân dụng tấn công.
Buộc lực lượng đặc nhiệm phải nổ súng trấn áp.
Sau đó nhóm đối tượng trên đã bỏ chạy về phía biên giới Lào.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng Sampalex.
Hai ba lô bên trong có 20 bánh heroin, nhiều vỏ đạn AK, sambalek cùng một số vật chứng liên quan khác.
Hiện tại lực lượng chức năng tiếp tục tổ chức khám nghiệm hiện trường, điều tra và truy kích các đối tượng.